Tại đây nhóm của Trạng đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm bên cạnh.
Trạng đã dùng dao đâm người thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Trạng về nhà cất dấu hung khí rồi bắt taxi bỏ trốn.
Tuy nhiên khi đến địa phận tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã liên hệ vận động Trạng quay lại và đến cơ quan công an đầu thú vào rạng sáng ngày 14 tháng 8.
Một đường dây làm tàng trữ và lưu hành tiền giả vừa bị công an tỉnh Yên Bái điều tra triệt phá.
Thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Sau khi bắt quả tang đối tượng Trương Văn Phú, chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Có hành vi tàng trữ lưu hành tiền giả trên địa bàn cùng tăng vật là 3.510.000 đồng tiền giả.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã bắt giữ thêm hai đối tượng.
Hà Thế Tâm và vợ là Lê Thị Tuyết, chú Hà Nội về hành vi làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng cũng đã thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền giả.
Theo lời khai của hai đối tượng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2022 đã làm được 553 triệu đồng tiền giả.
Gồm các loại mệnh giá 100.000 đồng, 200.000 đồng và 500.000 đồng.
Cơ quan công an cũng đã bắt thêm hai đối tượng có liên quan.
Sáu đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền trên một nhà phao nổi liên kết với một chiếc thuyền kéo.
Tại khu vực sông Hồng thuộc địa phận xã Vĩnh Ninh, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường triệt xóa.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 647 triệu đồng, một khẩu súng quân dụng loại K59 cùng một hộp tiếp đạn.
Bên trong có 5 viên đạn, 17 điện thoại di động, hai xe ô tô, một nhà phao nổi, một chiếc thuyền kéo và các tăng vật có liên quan.
Quá trình bắt quả tang có một số đối tượng đã bỏ chạy trốn thoát.
Hiện công an huyện Vĩnh Tường đang tập trung củng cố hồ sơ, phân loại xử lý các đối tượng vi phạm.
Và mở rộng điều tra theo quy định pháp luật.
Vào chiều nay, lãnh đạo trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo xác nhận vừa tìm thấy thi thể.
Của tài xế xe container chở hàng hóa chú Hà Tĩnh bị mất tích trong vụ sạt lở xảy ra tại đèo đất tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào.
Cơ quan chức năng đã thông báo cho gia đình, thân nhân của tài xế cùng phía doanh nghiệp đang sang Lào để đưa thi thể nạn nhân về.
Hiện tại khu vực xảy ra sạt lở vẫn chưa được xử lý triệt đề.
Nên các phương tiện chưa thể lưu thông.
Qua khu vực cửa khẩu Cầu Treo để sang Lào.
Trước đó vào rạng sáng ngày 4 tháng 8 xảy ra vụ sạt lở đất đá, vùi lấp một số phương tiện ở đèo đất thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào.
Đây là tuyến đường độc đạo nối từ cửa khẩu Lào đi thẳng lên Viêng Chăn.
Nên các phương tiện bị ùn tắc kéo dài, một số xe container bị đất đá vùi lấp.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.